Liên quan đến vụ tai nạn ô tô trên đèo Murdrag làm 5 người thương vong.
Công an huyện Mơ Đrắc, tỉnh Đắk Lắk cho biết đã ra quyết định tạm giữ hình sự.
Đối với Đinh Anh Tài, trú tại thành phố Pleiku, tỉnh Gia Lai để điều tra làm rõ.
Qua điều tra, công an huyện Mờ Rắc xác định anh Trần Quốc Cường điều khiển ô tô.
Cùng nhóm bạn đến Gia Lai chơi.
Tối ngày 13 tháng 11, sau khi đã uống rượu bia, anh Cường đã thuê Đinh Anh Tài.
Làm nghề lái taxi chở cả nhóm về Khánh Hòa.
Tuy nhiên, khi đi đến địa phận xã Ea Trang, huyện Mờ Rắc.
Xe ô tô đã tông vào thành hộ lan can.
Cú đâm mạnh làm cho anh Trần Quốc Cường tử vong tại chỗ.
Một người bạn của anh Cường tử vong tại trung tâm y tế huyện Mờ Rắc.
Cơ quan công an đã tiến hành test nhanh tài xế và có kết quả dương tính với chất ma túy.
Phần cuối là thông tin về truy nã tội phạm.
Và những thông tin này cũng sẽ kết thúc bản tin nhanh sáng nay.
hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Lý Nhân, tỉnh Hà Nam đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Nguyễn Thanh Quang, sinh năm 1989, hộ khẩu thường trú.
Xã Đạo Lý, huyện Lý Nhân, tỉnh Hà Nam về tội cướp tài sản.
Đối tượng này cao 1m64 và có sẹo tròn 0,3 cm, cách 2 cm dưới sau đầu mắt phải.
Còn về tội cưỡng đoạt tài sản, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Nam Định.
Đã ra quyết định truy.

1986, hộ khẩu thường trú tại thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam.
Đối tượng này cao 1m67 và có sẹo thẳng 1,5 cm ngay đầu lông mày phải.
Và đối tượng Trần Thị Hoài Nam sinh năm 2000, hộ khẩu thường trú.
Tại tổ 6 phường Lê Hồng Phong, thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam.
Phải nhận quyết định truy nã của công an thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam.
Về tội tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Đối tượng này cao 1m60 và có sẹo chấm cách 2 cm trên sau đuôi lông mày phải.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật.
Đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
Hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 2.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân.
và văn phòng cơ quan cảnh sát hiểm tra bộ công an phối hợp thực hiện